Tai nạn giao thông đã trở thành thảm họa của mỗi quốc gia, nỗi bất an của từng gia đình.
Nhằm chia sẻ mất mát với gia đình nạn nhân và giáo dục ý thức người tham gia giao thông.
Ngày 27 tháng 10 năm 2005, Đại hội đồng Liên Hợp Quốc đã chính thức công nhận.
Và chọn ngày Chủ nhật tuần thứ ba của tháng 11 hàng năm là ngày thế giới tưởng niệm các nạn nhân tử vong vì tai nạn giao thông.
Đây là lần thứ năm trong buổi tối cuối tuần rất đông các bạn trẻ có mặt trong không khí sẻ chia.
Trong ánh nến cầu nguyện cho những vong hồn đã khuất, chia sẻ nỗi đau với những người đang sống, những người.
Tham dự cùng truyền đi thông điệp tưởng nhớ người đi vì người ở lại.
Đây cũng là cơ hội để mỗi một người trong cộng đồng nhắc nhở chính mình, người thân, bạn bè.
Về tầm quan trọng của việc phải chủ động góp phần tạo ra môi trường giao thông an toàn cho mình và cho cộng đồng.